Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Mở đầu với các tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra, phát hiện.
Xử lý một cơ sở kinh doanh số lượng lớn bánh kẹo thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào lúc 8 giờ ngày 25 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tiến hành kiểm tra nhà phân phối bánh kẹo Dũng Oanh tại thôn Tú Mỹ, xã Bình Tú, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Do bà Trần Thị Kiều Oanh làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện gần 34.000 sản phẩm bánh kẹo thực phẩm được bao gói sẵn, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Trong đó hơn 13 gói bánh Fan Pizza loại 16 gram, hơn 20 gói mực khô loại 12 gram nhãn hiệu Squip Seal.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ các sản phẩm trên đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng cảnh sát môi trường đã niêm phong tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để xử lý. Từng gói, từng gói ra xem thử này.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 8, tỉnh Quảng Ninh thông tin về xử lý kỷ luật cán bộ liên quan đến việc đấu thầu mua sắm.
Kit xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo đó, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Văn Thành.
Tỉnh ủy viên, nguyên bí thư thị ủy Đông Triều, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Đông Triều, hiện là Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh.
Bằng hình thức cảnh cáo do có vi phạm, khuyết điểm và chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy, Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức, thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Và thực hiện đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Trước đó ngày 13 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra các quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại thị xã Đông Triều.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
Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can đang công tác tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
CDC Lâm Đồng để điều tra và làm rõ về hành vi tham mô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, hai nhân viên thuộc khoa xét nghiệm của CDC Lâm Đồng bị bắt tạm giam.
Gồm Nguyễn Xuân Đạt và Phạm Thị Hoa.
Hành vi sai phạm được xác định xảy ra trong cao điểm đợt dịch covid mười chín.
Với số tiền chiếm đoạt khoảng 600 triệu đồng.
Cụ thể, hai nhân viên này đã nâng khống giá thiết bị sinh phẩm xét nghiệm.
Đồng thời cả hai còn thực hiện xét nghiệm mẫu gộp nhưng lại công khai trên giấy tờ là mẫu đơn.
Sau đó bán lại sinh phẩm, kit xét nghiệm và các vật tư xét nghiệm dư dôi.
Cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á để lấy tiền.
Cùng với lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khám xét nhà riêng.
Và nơi làm việc của hai bị can trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu có liên quan để phục vụ cho công tác điều tra.
Sau một tuần nghị án vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Phan Thanh Tú sinh năm 1989, trú tại huyện Rồng Riềng, 7 năm tù về tội giết người.
Theo có trạng vào tối ngày 14 tháng 4 năm hai nghìn.
Tú đi xe ô tô đến một quán nhậu ở phường An Hòa, thành phố Rạch Giá để nhậu.
Tại đây Tú đã thấy Nguyễn Thị Ngọc Thủy là vợ đã ly hôn.
Cũng đang nhậu gần đó cùng với Nguyễn Thị Mộng Tuyền và một số bạn nên Tú nổi cơn ghen.
Khi mọi người đi về, Tuyền sợ Thủy đi về một mình.
Bị Tú hành hung nên đã điều khiển xe mô tô chở Thủy về.
Lúc này Tú điều khiển xe ô tô bám theo sau.
Khi đến ngã ba thuộc phường Vĩnh Lạc thì Tú tăng tốc đâm vào đuôi xe của Tuyền.
Làm người và xe va vào cây dừa ven đường.
Hậu quả Tuyền đã bị thương tật sáu mươi.
Sau khi gây án, Tú đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài lệnh án 7 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc Tú bồi thường cho Nguyễn Thị Mộng Tuyền.
Số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Một vụ vận chuyển trái phép 4,5 kg cần sa qua biên giới.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 8, tổ công tác thuộc đồn biên phòng Vĩnh Gia.
Bộ đội Biên phòng An Giang tổ chức tuần tra tại khu vực biên giới.
Thì phát hiện hai đối tượng đang đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng bao vây truy đuổi nhưng lợi dụng đêm tối.
Các đối tượng bỏ lại một bao hàng và chạy sang biên giới Campuchia.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một bao ni lông màu xanh.
Bên trong có 4,5 kg cần sa khô.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Gia phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ, thủ tục và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hôm nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Dinh Bà, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Và bàn giao hồ sơ ba đối tượng cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp điều tra.
Tổ công tác thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Dinh Bà đang tuần tra tại khu vực ấp Dinh Bà.
Xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng thì phát hiện Lò Văn Chủ, sinh năm 2000.
Trú tỉnh Sơn La đang tìm đường sang Campuchia.
Đến 20 giờ cùng ngày, đơn vị bắt thêm đối tượng Phạm Văn Lành.
Sinh năm 1985, ngụ xã Tân Hộ Cơ, Tân Hồng.
Lành giao cho em vợ là Trần Văn Liều, sinh năm 1990, trú tại địa phương xuống bến xe Tân Hồng.
Đón Lò Văn Chủ về nhà vợ chồng lành và chờ đến tối sẽ đưa qua sông biên giới Sở Hạ đi Campuchia.
Đơn vị tiếp tục mời Trần Văn Liều và vợ của Phạm Văn Lành là Trần Thị Ngoan.
sinh năm 1982 về đơn vị để đấu tranh làm rõ.
Đối tượng Lành còn khai nhận đã đưa trót lọt 3 lần với 9 người từ Việt Nam qua sông biên giới Sở Hạ sang Campuchia.
Và nhận được tiền công là 500 đồng mỗi người từ đối tượng tên Phong ở phía Campuchia.
Ngày 26 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng.
Võ Gia Vương, 33 tuổi, Đỗ Minh Phương, 42 tuổi, cả hai cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Phạm Thị Trúc Mai, 26 tuổi, quê tại An Giang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp công an thành phố Biên Hòa tiến hành kiểm tra và phát hiện Vương Mai mang theo hai gói ma túy đá.
Trọng lượng hơn 10 gram trong người.
Làm việc với công an, các đối tượng khai đã mua số ma túy trên từ Phương.
Từ đây lực lượng trinh sát tiến hành bắt khẩn cấp Phương để điều tra.
Khám xét nơi ở của Phương, công an phát hiện và thu giữ 10 gói ma túy đá có trọng lượng trên 100 gram.
Một viên thuốc lắc, bộ dụng cụ sử dụng ma túy cũng như một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh vừa thi hành lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Văn Chuột, sinh năm 1996, hộ khẩu tại xã Hòa Minh, huyện Thành.
Tạm trú tại ấp Sa Bình, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Ngày 24 tháng 8, tiếp nhận tin báo một người dân ở ấp Sơn Lan, xã Long Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Bị một đối tượng trộm cắp tài sản, khi bị phát hiện, đối tượng đã nhanh chóng điều khiển xe mô tô tẩu thoát.
Khi đến quốc lộ 53, xe của đối tượng va chạm với xe mô tô của một người dân đang điều khiển lưu thông trên đường.
Ngay sau đó, đối tượng dùng hung khí đe dọa cướp lấy xe mô tô của người bị va chạm giao thông rồi bỏ trốn về hướng duyên hải.
Công an huyện Cầu Ngang khẩn trương phối hợp cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an các huyện lân cận.
Triển khai các biện pháp điều tra xác minh truy bắt hung thủ.
Ngày 25 tháng 8, cơ quan công an đã xác định nghi phạm và bắt giữ Lê Văn Chuột, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu xã Hòa Minh, huyện Châu Thành, tạm trú ấp Sa Bình, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Chuột, cơ quan công an tạm giữ một xe mô tô.
Một biển số xe 84B1 02322, một điện thoại di động cùng nhiều đồ vật khác có liên quan.
Sáng ngày 26 tháng 8, các công nhân dọn rác thải ở cống hộp thoát nước tại phường Bình Hưng Hòa A.
Thì phát hiện thi thể của một người phụ nữ bị mắc kẹt bên trong cống.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đã có mặt để khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ.
Thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị tp Hcm.
Kiểm tra đường cống hợp thoát nước trên đường kênh nước đen đoạn qua khu xử lý nước thải phường Bình Hưng Hòa A.
Thì phát hiện một thi thể người nằm bên trong cống.
Ban đầu công an xác định nạn nhân tử vong là nữ giới, mặc áo thun xám, quần jean kaki ngắn.
Khuôn mặt biến dạng, không có giấy tờ tùy thân, thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Lực lượng chức năng tìm thấy một chìa khóa smart key trên người nạn nhân. Các công nhân cho biết hàng tuần.
Đường cống hộp trên đường kênh nước đen được kiểm tra hai lần để thu gom rác.
Hôm thứ ba, công nhân đã đến khu vực cống này làm việc nhưng không thấy.
Hiện vụ việc đang được công an quận Bình Tân điều tra xử lý.